Công an huyện Thạch Thất nhận được tin báo về việc Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất tiếp nhận một ca cấp cứu là bé gái 3 tuổi trong tình trạng nguy kịch.
Kết quả chụp phim cho thấy có 9 đinh nhọn găm trong đầu.
Sau khi tiếp nhận xác định tính chất đặc biệt nghiêm trọng của vụ việc.
Ban giám đốc công an thành phố đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự phối hợp cục cảnh sát hình sự Bộ Công an.
Và các đơn vị liên quan khẩn trương vào cuộc tổ chức điều tra.
Tiếp đó, ngay trong ngày 18 tháng 1, cơ quan công an đã triệu tập đối tượng liên quan là Nguyễn Trung Huyên.
Căn cứ tài liệu điều tra ban đầu và lời khai của các đối tượng cho thấy Huyên đã nhiều lần bạo hành cháu bé với những thủ đoạn tàn độc.
Xảy ra mâu thuẫn nhất thời, đối tượng Trần Hiền Hậu, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng, đã sử dụng hung khí đâm tử vong nạn nhân.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng đã bắt giữ đối tượng Trần Hiền Hậu về hành vi giết người.
Vào chiều ngày 18 tháng 1, Sơn Hoài Thắng đi trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa phận thành phố Sóc Trăng.
Thì bị đối tượng Hậu điều khiển xe mô tô đi cùng chiều phía sau và cầm cây dao đâm nhiều nhát vào lưng vai rồi bỏ chạy về hướng thành phố Sóc Trăng tẩu thoát.
Sau đó Thắng tiếp tục chạy thêm được một đoạn thì đụng vào xe ba gác đang chạy cùng chiều và ngã xuống tử vong tại chỗ.
Qua công tác vận động, đến khoảng 12 h ngày 20 tháng 1, đối tượng Hậu đã đến cơ quan công an đầu thú.
Qua làm việc, đối tượng Hậu khai nhận trước đó do có mâu thuẫn nhất thời nên đã dùng dao đâm Thắng.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm nguyên giám đốc Bệnh viện Bạch Mai Nguyễn Quốc Anh và 7 bị cáo trong vụ án nâng khống giá thiết bị tại Bệnh viện Bạch Mai.
Tám bị cáo trong vụ án này cùng bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Quốc Anh đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Trong chiều ngày 20 tháng 1, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với 8 bị cáo trong vụ án này cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị mức án đối với 4 bị cáo là cán bộ lãnh đạo của Bệnh viện Bạch Mai, gồm Nguyễn Quốc Anh, nguyên giám đốc Bệnh viện Bạch Mai từ 5 tới 6 năm tù.
Nguyễn Ngọc Hiền, nguyên phó giám đốc bệnh viện từ 4 đến 5 năm tù. Trịnh Thị Thuận, kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán bệnh viện từ 30 đến 36 tháng tù treo.
Lý Ngọc Thủy, Phó trưởng phòng tài chính kế toán bệnh viện từ 24 tháng đến 30 tháng tù treo.
Bị cáo còn lại gồm Phạm Đức Tuấn, Ngô Thị Thu Huyền bị đề nghị từ 24 tháng đến 36 tháng tù treo, Trần Lê Hoàng từ 30 đến 36 tháng tù và Phan Minh Dung từ 24 đến 30 tháng tù.

sáu bị cáo còn lại gồm phạm đức tuấn ngô thị thu huyền bị đề nghị từ hai mươi bốn tháng đến ba mươi sáu tháng tù
bảy bị cáo còn lại gồm phạm đức tuấn ngô thị thu huyền bị đề nghị từ hai mươi bốn tháng đến ba mươi sáu tháng tù
tám bị cáo còn lại gồm phạm đức tuấn ngô thị thu huyền bị đề nghị từ hai mươi bốn tháng đến ba mươi sáu tháng tù